hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những người đã tiêm đủ liều vaccine chỉ cần cách ly ở nhà 7 ngày.
Ngoài ra, người về quê còn được tỉnh hỗ trợ chi phí xét nghiệm, hỗ trợ an sinh trong thời gian chờ xét nghiệm cách ly tại nhà.
Tỉnh cũng thống nhất ưu tiên vaccine cho người đủ 18 tuổi để tìm việc tại quê nhà.
Hoặc đủ điều kiện thẻ xanh covid trở lại các tỉnh Đông Nam Bộ làm việc.
Ông Nhàn cho biết địa phương trong tỉnh đang rà soát nhu cầu lao động tại các doanh nghiệp, nhà máy.
Nhằm giới thiệu việc làm cho người dân trở về.
Chưa hỗ trợ tiền trực tiếp được như Kiên Giang, nhưng một số tỉnh ở miền Tây cũng giúp đỡ người trở về.
Tỉnh An Giang chi cho mỗi huyện, thị 500 triệu đồng từ quỹ covid mười chín của tỉnh.
Để giúp người về quê và lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Địa phương vận động 20 gói an sinh trao cho người khó khăn đang cách ly tại nhà.
Đến nay, tỉnh đã có hơn 44 người trở về.
Đồng Tháp thống nhất miễn phí cách ly tập trung, xét nghiệm và hỗ trợ tiền ăn 80.000 đồng một ngày cho người về quê.
Phương đã đón 29.000 người trở về. Dòng người từ thành phố.
Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An tự về quê ở miền Tây đã được dự báo khi bốn tỉnh này nới lỏng giãn cách từ mùng 1 tháng 10.
Có tỉnh trở về đông là Sóc Trăng, An Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang, tạo áp lực cho công tác cách ly và điều trị y tế ở địa phương.